Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh cùng các địa phương.
Đang có nguy cơ nóng trở lại khi những ngày qua ghi nhận hàng loạt các ca mắc mới.
Trước tình hình đó, ngành y tế nơi đây có bước đi chủ động.
Triển khai nhằm ứng phó với tình hình dịch bệnh tăng trở lại.
Bên cạnh đó cũng có những khuyến cáo người dân không nên quá chủ quan.
Trước bối cảnh số lượng F có xu hướng tăng trở lại, ông Tăng Chí Thượng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm vừa có công văn khẩn chỉ đạo bổ sung thêm 33 trạm y tế lưu động.
Bên cạnh 222 trạm hiện có.
Đây là giải pháp đánh chặn từ xa nhằm kiểm soát diễn biến sức khỏe của các F ngay từ đầu.
Tránh chuyển nặng dồn lên tuyến trên gây vỡ trận như lúc trước.
Số liệu cập nhật trên cổng thông tin COVID-19 cho thấy.
Sau một thời gian số ca mắc duy trì dưới ba con số.
Thì 3 ngày gần đây nhất số ca mắc đã vượt 1.000 ca.
Huyện Nhà Bè, Hóc Môn, Bình Chánh, Cần Giờ và quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, tp Thủ Đức.
Là các địa phương ghi nhận số ca mắc cao theo ngày.
Lý giải về điều này, ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho rằng.
Ngoài nhóm có nguy cơ chưa tiêm vaccine trở lại thành phố từ các tỉnh gần đây.
Thì một phần đến từ nhóm người đã tiêm vaccine đủ hai mũi.
Với nhóm này.
Mặc dù nhiễm nhưng ghi nhận đa số không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Do đó trước mắt, ngành y tế chỉ cần theo dõi sát để nắm bắt.
Nếu như chuyển nặng sẽ cung cấp oxy và chuyển vào bệnh viện điều trị kịp thời.
Việc kích hoạt trạm y tế lưu động cũng là một trong các kế hoạch giải quyết vấn đề nêu trên.
Trong số 33 trạm y tế lưu động được bố trí bổ sung.
Riêng quận 12 có thêm 20 trạm.
Ở huyện Bình Chánh có thêm 8 trạm.
Huyện Hóc Môn có thêm 4 trạm và quận Bình Tân một trạm.
Ngay trong ngày 9 tháng 11.
Các quận huyện đã khẩn trương bố trí địa điểm cho các trạm y tế lưu động đi vào hoạt động.
Ở các địa phương có số ca mắc tăng cao.
Ngoài việc kích hoạt trạm y tế lưu động đã dần hình thành trở lại đội phản ứng nhanh.
Chủ động hỗ trợ người dân trong tình huống phát sinh dịch.
Theo ông Châu, nếu lúc trước một trạm y tế chăm sóc cho khoảng 100 người f.
Thì hiện nay khả năng chăm sóc đến 200 người F, thậm chí là nhiều hơn nữa.
Trong số 100 người F chỉ có 2 đến 3 trường hợp chuyển nặng.
Cần hỗ trợ oxy.
Khi các lực lượng chi viện rút, nhìn chung đến lúc này.
Lực lượng y tế của thành phố vẫn đảm đương được nhiệm vụ.
Ngoài lực lượng y tế cơ sở, các bác sĩ ở bệnh viện cũng được điều động xuống tận địa bàn dân cư.
Thiết lập các trạm y tế lưu động đánh chặn từ xa.
Với việc phát hiện sớm và điều trị sớm cho người F ngay tại địa bàn.
Hy vọng tỷ lệ chuyển nặng sẽ giảm và chỉ có những người suy hô hấp.
Mới chuyển về các bệnh viện tầng trên, ông Châu nói.
Điều ông Châu khá lo ngại là liệu có xuất hiện thêm biến chủng virus nào mới hay không.
Bởi gặp biến chủng mới, nếu vaccine không mang lại hiệu quả.
Thì có nghĩa số ca mắc và chuyển nặng cũng như tử vong sẽ tiếp tục tăng cao.
Do đó, ngoài giải pháp tạm thời là kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Đội phản ứng nhanh và huy động lực lượng dự bị chống dịch.
Ngành y tế xác định giải pháp căn cơ lâu dài là tổ chức luân chuyển.
Các bác sĩ mới ra trường về làm việc tại các trạm y tế.
Điều này theo ông sẽ góp phần đảm bảo luôn có bác sĩ tại các trạm y tế.
Để ứng phó với các biến chủng, biến thể của virus trong tương lai.
Khẳng định với tình hình hiện nay, lực lượng tuyến đầu còn mệt.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu khuyến cáo người dân không nên tung tăng quá.
Ỉ lại đã tiêm vaccine rồi thì không đeo khẩu trang.
Điều này rất đáng sợ bởi dịch bệnh có thể lại bùng phát.
Trong nhiều cuộc họp báo, tôi đã cảnh báo về chuyện này.
Thực sự dịch bệnh có giảm nhưng nguy cơ vẫn còn đó.
Do đó mọi người dân cần phải tuyệt đối tuân thủ phòng dịch, ông Châu nói.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, ngành y tế đã chủ động chuẩn bị.
Tất cả các kịch bản ứng phó sát với số ca mắc tăng trở lại.
Dù số ca mắc tăng, nhưng theo ông, số ca chuyển nặng và ca tử vong không tăng.
Đây là tín hiệu đáng mừng trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
Và bỏ qua quan điểm không COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay bao phủ vaccine khá cao.
Đa số F phát hiện đều được tiêm vaccine đầy đủ và có hệ thống chăm sóc y tế tại nhà.
Nếu tiếp tục theo dõi sát các trường hợp f này, dù số ca có tăng.
Thì vẫn có thể sống chung với COVID-19, ông Châu nói.
Theo ông Châu, hiện mỗi ngày, Sở Y tế tp hcm phối hợp chặt với Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh.
Tp hcm HCDC theo dõi biến động số f mới tại từng địa phương.
Điều trị các f tại nhà, các trường hợp nhập viện.
Qua giám sát cũng ghi nhận tỷ lệ ca mắc covid mười chín.
Chuyển nặng, tử vong không nhiều như trước đây.
Một số ít trường hợp chuyển nặng rơi vào nhóm đối tượng chưa tiêm ngừa.
Cao tuổi, có bệnh nền và điều trị hồi sức dài ngày trong bệnh viện.
Về số ca tử vong chưa giảm sâu, ông Châu cho biết.
Hiện toàn thành phố chỉ còn trên 200 ca thở máy xâm lấn.
Các trường hợp tử vong đa số là bệnh nhân cũ, điều trị hồi sức dài ngày.
Dù lực lượng y tế nỗ lực cứu chữa, nhưng nhiều người trong số đó khó qua khỏi.
Vấn đề quan trọng hiện nay chúng tôi đang giám sát là.
Có trường hợp nào tử vong mới hay không để có chính sách xử lý phù hợp.
Nói chung còn quá sớm để lạc quan, nhưng cũng không quá bi quan.
Bởi tp hcm đang có các kịch bản ứng phó với các tình huống dịch phát sinh sắp tới.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Nguyễn Tri Thức, giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Từ việc đúc kết lại kinh nghiệm từ các đợt dịch trước đó.
Tp hcm phải chuẩn bị kế hoạch cho một đợt dịch mới.
Với biến chủng mới kháng vaccine.
Đợt dịch vừa qua là bài học rất đắt giá.
Thành phố đã trải nghiệm, hiểu rất rõ bài học này.
Với tình hình hiện tại và sắp tới, bài học này sẽ là kinh nghiệm sương máu.
Để thành phố có các chiến lược chống dịch hiệu quả.
Không lặp lại các thất bại xuất phát từ nguyên nhân chủ quan vừa qua, ông Thức nói.
Và việc ngành y tế triển khai hàng loạt các biện pháp như kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Và các đội phản ứng nhanh, theo ông, là việc làm cần thiết vào lúc này để đánh chặn từ xa.
Ngoài ra, ông đánh giá số ca mắc tăng trở lại là điều rất bình thường.
Bởi khi mở cửa thì chắc chắn số ca f sẽ tăng.
Và đều đã nằm trong dự liệu của ngành y tế và lãnh đạo tp hcm.
Tuy nhiên, số ca chuyển nặng và tử vong không nhiều.
Đa số tồn dư từ các bệnh nhân cũ, hồi sức dài ngày.
Hoặc tập trung vào các bệnh nhân có bệnh lý nền nặng, cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Do đó theo tôi không nên quá lo lắng mà hãy tuân thủ áp dụng nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong việc vừa chống dịch vừa mở cửa phát triển kinh tế xã hội, ông Thức nói.
Nhân rộng khu cách ly tại khu công nghệ cao.
Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên đến khu cách ly tập trung tại khu công nghệ cao tp hcm.
Thăm 60 người lao động đang điều trị COVID-19 tại đây.
Sau khi thăm khu này, ông đã đến làm việc với đại diện của hai doanh nghiệp trong khu công nghệ cao.
Thành phố là công ty FPT và nhà máy Samsung Electronics Hồ Chí Minh Complex, gọi tắt là SEHC.
Ông nên cho rằng việc phòng chống dịch ở khu công nghệ cao tp hcm.
Có bốn điểm sáng.
Trong đó, khu công nghệ cao tp hcm đã quan tâm đến các nhà đầu tư.
Chăm lo sức khỏe người lao động, đặt mục tiêu ưu tiên về sức khỏe công nhân.
Ngoài ra, ban quản lý và các doanh nghiệp đã ứng dụng công nghệ thông tin.
Kết nối cơ sở dữ liệu trong phòng chống dịch.
Đặc biệt, ông nên đánh giá cao mô hình thành lập khu cách ly điều trị.
Những người lao động nhiễm covid mười chín nhẹ ngay tại khu công nghệ cao tp hcm.
Ông nhấn mạnh, khu cách ly này là điểm sáng cần nhân rộng. Về những vấn.
Cần lưu ý trong thời gian tới, ông nên cho rằng quy trình xử lý f.
Phải hạn chế tối đa, tránh ảnh hưởng đến sản xuất, đặc biệt là trong giai đoạn bình thường mới.
Bên cạnh đó, ông lưu ý phải tiêm ngay cho những người lao động chưa tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Và cần phải tính toán các chiến lược về an sinh và xã hội, nhà lưu trú cho công nhân.
Thưa quý vị, kích hoạt các trạm y tế lưu động và các đội phản ứng nhanh.
Chuẩn bị lực lượng dự bị chống dịch, thí điểm đưa bác sĩ mới ra trường xuống cơ sở.
Là những bước đi chủ động.
đang được ngành y tế tp hcm triển khai nhằm ứng phó với tình hình dịch bệnh tăng trở lại.
Tuy đã có những kịch bản sẵn sàng, nhưng người dân cũng không nên chủ quan mà lơ là trong phòng chống dịch.
Và những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.